Thưa quý vị, quản lý vùng biển rộng hơn 20.000 km vuông với hơn 7.800 tàu cá.
Trong thời gian qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Thuận được ngư dân xem là người bạn đồng hành đáng tin cậy.
Là điểm tựa để ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển, chấp hành đúng quy định về khai thác thủy sản.
Trước khi các tàu cá xuất bến vươn khơi đánh bắt ở vùng biển phía Nam, cán bộ đồn biên phòng Thanh Hải.
Tỉnh Bình Thuận xuống thăm hỏi, động viên, tuyên truyền nhắc nhở thuyền viên.
Phải nghiêm túc chấp hành quy định pháp luật khi đánh bắt, tuyệt đối không để vi phạm vùng biển nước ngoài.
Nếu chẳng may gặp rủi ro, bất trắc, nhanh chóng thông báo cho biên phòng các đơn vị chức năng.
Đối với người dân thì biên phòng với lại người dân nó là gắn liền với nhau.
Có những cái nghị quyết này nọ kia khác đó, của nhà nước đưa ra rồi những quy định gì đó là anh em biên phòng trực tiếp hỗ trợ liền.
Đó, rồi còn đối với ngư dân chúng tôi là những cái gì mà tuyên truyền.
Thì chúng thực hiện, còn những gút mắt là chúng tôi phải hỏi.
Mấy anh em biên phòng rất là nhiệt tình hỗ trợ.
Sau chuyến biển, trước khi bốc dỡ hải sản, thuyền trưởng Phạm Tiêu lên trạm kiểm soát biên phòng Phan Thiết.
Nộp ngay nhật ký khai thác và cập nhật đầy đủ các thủ tục cần thiết.
Thời gian qua, bộ đội biên phòng là cầu nối quan trọng giúp người dân tiếp cận, nắm bắt.
Và thực hiện tốt hơn các quy định pháp luật đối với hoạt động đánh bắt trên biển.
Anh em đi ra trình sổ cũng tuyên.
Chuyện nhắc nhở là không đánh bắt vươn khơi mà các nước khác, các nước ngoài.
Chỉ là đánh bắt trong vùng biển của Việt Nam mình.
Đừng có tái phạm cái chuyện đó để gây, để mất công là tình trạng khó khăn cho ngư dân lao động biển.
Trong năm 2024, Thường vụ Bộ Chỉ huy xác định nhiệm vụ phòng chống khai thác IUU là nhiệm vụ rất quan trọng.
Đảng ủy, Bộ Chỉ huy triển khai nhiều cái biện pháp, giải pháp khác nhau.
Nhằm hạn chế và tiến tới chấm dứt tình trạng tàu cá ngư dân vi phạm biển nước ngoài.
Biên phòng tỉnh Bình Thuận quản lý vùng biển rộng hơn 20.000 km vuông với hơn 7.000 tàu cá.
Cùng hơn 44.000 lao động thường xuyên trên biển.
Vì vậy luôn chú trọng công tác đồng hành, hỗ trợ ngư dân chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không khai báo và không theo quy định IUU vừa nhằm bảo vệ ngư trường, nguồn lợi thủy sản.
Đồng thời cùng cả nước nỗ lực gỡ thẻ vàng của Liên minh châu Âu đối với ngành thủy sản Việt Nam.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại Hà Nội, Tổng hội Y học Việt Nam đã phối hợp với Bệnh viện Đa khoa.
Cựu chiến binh Đài Bắc tổ chức Diễn đàn Y tế Việt Nam Đài Loan với mong muốn chuyển đổi.
Thích ứng và phát triển để có thể tiếp tục và hướng tới việc cung cấp các dịch vụ y tế chất lượng.
Công bằng và dễ dàng tiếp cận cho mọi đối tượng trong xã hội.
Hội thảo được tổ chức trong một ngày, tập trung vào ba phiên chính.
Tim mạch, ung thư và y tế thông minh.
Đây là diễn đàn chia sẻ kinh nghiệm giữa các chuyên gia y tế của Việt Nam và Đài Loan.
Trong lĩnh vực điều trị bệnh tim mạch, ung thư và xu hướng mới trong y tế thông minh.
Và quản lý bệnh viện sức khỏe và du lịch.
Nhằm làm tăng cường hơn nữa sự hiểu biết lẫn nhau giữa các chuyên gia y tế và doanh nghiệp y tế hai bên.
Chia sẻ và trao đổi lẫn nhau về chuyên môn và áp dụng trong việc cứu chữa bệnh nhân.
Nhằm nâng cao chất lượng điều trị, dự phòng, chăm sóc sức khỏe và nâng cao hiệu quả quản lý bệnh nhân.
Ngoài ba phiên chính thảo luận của các nội dung trên.
Hội thảo cũng dành thời gian để các đại biểu hai bên có thể giao lưu.
Thảo luận về các cơ hội hợp tác tiềm năng trong tương lai.